Sở Xây dựng Tp Hcm vừa có tờ trình để Ủy ban Nhân dân thành phố phê duyệt kế hoạch phát triển nhà ở.
Trên địa bàn thành phố giai đoạn 2021-2025 và năm hai nghìn.
Theo đó, thì thành phố sẽ dành 173 hectare đất để xây hơn 18.200 căn hộ nhà ở xã hội.
Với tổng vốn đầu tư là gần 38.000 tỷ đồng.
Kế hoạch này sở xây dựng đã lấy ý kiến và nhận được góp ý của 12 trên 12 sở ngành.
Và 20 trên 22 ủy ban nhân dân các quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Theo Sở Xây dựng Tp Hcm, giai đoạn 2021-2025, Tp Hcm dự kiến phát triển nhà ở xã hội.
Bao gồm cả nhà lưu trú công nhân, ký túc xá sinh viên và nhà ở thương mại giá thấp.
Giải quyết nhu cầu nhà ở cho công nhân lao động đang sống trong các khu nhà trọ.
Các đối tượng đang sống trên và ven kênh rạch.
Hoặc các khu nhà ở chưa đảm bảo về điều kiện sinh hoạt và phòng chống dịch.
Dự báo nhu cầu đất để phát triển nhà ở xã hội giai đoạn 2021-2025 khoảng 173,5 hectare.
Tương ứng 18.271 căn hộ.
Nguồn vốn đầu tư xây dựng nhà ở xã hội khoảng hơn 37.600 tỷ đồng.
Trong đó nguồn vốn ngân sách nhà nước chiếm tối đa 5%, khoảng hơn 1.100 tỷ đồng.
Chủ yếu để giải quyết cho các hộ gia đình khó khăn về nhà ở.
Không thể thuê thuê mua nhà ở xã hội do doanh nghiệp đầu tư xây dựng.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng sẽ khuyến khích phát triển nhà ở xã hội.
Dự kiến sẽ kêu gọi đầu tư 10 dự án nhà ở xã hội với hơn 8.300 căn hộ dành cho công nhân.